Được xử lý bằng cách chôn lấp tự nhiên, không có lớp.
Lót đáy chống thấm khiến môi trường ô nhiễm.
Cuối năm 2002, bãi chôn lấp rác thải Đông Thạnh ngừng tiếp nhận rác. Lúc này.
Bãi chôn lấp đã tiếp nhận hơn 10 triệu tấn rác. Hiện nay, sau khi ngừng.
Rác thải sinh hoạt, bãi rác lại chuyển sang.
Đốt rác thải y tế, mặc dù đã nhiều lần.
chỉ cần cho vào máy
Mặc dù vậy, chia sẻ với chương trình, Chủ tịch.

chuẩn cho nhiều đồ dùng sinh hoạt
Từng giai đoạn chứ không có làm lần.
Thời gian không có chỗ nào chứa.
Thứ hai nữa là.
với những khuy nước pha hóa chất
hóa chất tẩy rửa này
Năm 2016, Trung tâm Y tế Dự phòng Thành phố Hồ Chí Minh.
Khảo sát nguồn nước sử dụng và thực trạng mắc.

Quả còn cho thấy 100% mẫu không đạt.
Hàm lượng nhôm, 50% có hàm lượng.
Nitrat vượt giới hạn cho phép. 25% không đạt hàm.

New Zealand.
Nước ngầm và các hộ dân.
Ở xung quanh cái bãi rác Long Thạnh.
Đang sử dụng. Qua cái kết quả đấy thì.
tìm tới làng khoai hưng yên
Những chồng báo, tập hồ sơ viết về sự ô nhiễm và những tác hại của bãi.

Hàng chục năm sống đối diện.
Hiện bãi rác Đông Thạnh, hơn ai hết, ông.

Coi như là sống ngày nào biết ngày đó, sáng mở mắt.
Sống là sống rồi. Hiện nay.

Đề mà bệnh ung thư. Đó, mà.
Rất là nhiều xung quanh đây, giờ lên 50-60.

Còn mấy vị nữa cũng đang chờ chết, nào ung thư gan, ung thư phổi.
Rồi ung thư gan phổi là nhiều nhất.

Dân cư ngày càng dày lên.

nhưng ngay cả những người phân phối sản phẩm ở làng khoai
Gọi tên mình.

Ở những nơi khác có thể là thứ bỏ đi. Nhưng tại Triều Khúc, chúng được xem như một mỏ khoáng.
cách hàng nó hút vào nó toàn một vé

Thập cẩm các loại nhựa. Chỉ cần.
nhưng mà nó có ghi là đấy là hàng vé liệu không
Cho nhiều đồ dùng sinh hoạt.
Trong đó có cả đồ dùng cho thực.

Rửa này là những gói hạt đủ màu sắc, không nhãn mác, không hề được.
Quan tâm về nguồn gốc lại được.

Thủ phủ của nhựa thải. Không chỉ nhựa cứng, ngay cả các loại ni lông.

Cả những người phân phối sản phẩm ở làng khoai cũng rất e dè trước các sản.

Dùng một lần nên các sự.
Lo ngại này đều được các chủ hàng nhanh chóng bỏ qua. Mình chỉ nếu mà anh chị bán thì chỉ cần nó trắng là được, cũng không cần biết là nó là loại nhựa gì.
Theo quy chuẩn quốc gia về vệ sinh an toàn đối với bao bì, dụng cụ bằng nhựa.
Quy định rất nghiêm ngặt về giới hạn và các chất độc tồn dư trong sản phẩm.
Hàm lượng chì có giới hạn tối đa là 1 microgram trên 1 ml.
Cadimi có giới hạn tối đa là 10 microgram trên 1 ml.
Riêng các sản phẩm bằng nhựa PE và.
Có giới hạn cặn khô dưới 30 microgram trên 1 ml được lưu hành.
Như vậy, các sản phẩm được sản xuất từ nhựa thải rất khó để có thể kiểm soát được hàm lượng các chất độc.
Đặc biệt là đối với quy trình lỏng lẻo ngay từ khâu phân loại và xử lý chất nguyên liệu.
Sản phẩm tái chế mà lại sử dụng trong thực phẩm cho ăn uống.
Ví dụ như làm cái đồ dùng ăn uống, đựng thực phẩm để cất đi hoặc thực phẩm để di chuyển, vân vân, tất cả các thứ.
Thì cái khả năng mà thôi nhiễm các cái chất mà nó là cái chất ta không nắm được đó, ta không kiểm soát được đó.
Vào cái thức ăn và vào những cái thứ mà chúng ta sau này chúng ta sẽ sử dụng vào trong cơ thể thì cái rủi ro rất là lớn.
Tại những điểm tập trung nhiều những quán nước như thế này.
Mỗi ngày có thể tiêu thụ hàng trăm cho tới hàng nghìn ống hút nhựa và các sản phẩm nhựa dùng một lần.
Thường thì bây giờ tất cả xu thế chung.
Của tất cả các nhà hàng đều và cũng như chị cũng thế, đều là sử dụng ống hút nhựa.
Mỗi một gói này chắc là khoảng 50 chiếc.
Thế thì một ngày thì chắc là cũng phải độ vài trăm chiếc.
Còn chất lượng hay nguồn gốc của những sản phẩm này đều bị bỏ qua.
Coffee hay là mình uống sữa hay là bất cứ những nước giải khát gì mình luôn phải dùng đến ống hút cả.
Gây hại thì mình nghĩ là chắc là không.
Và với thói quen ngậm cắn các sản phẩm này của nhiều người.
Thì có lẽ những hậu quả về sức khỏe là không thể lường trước.
Bởi hàm lượng các chất độc hại còn tồn dư trong các sản phẩm này như chì, cademi.
Có thể theo đó mà tích tụ trong cơ thể.

Không sử dụng khi sản phẩm méo mó, màu sắc khác lạ.
Hạn chế ngậm cắn các sản phẩm nhựa.
Không sử dụng các sản phẩm không có nhãn mác nguồn gốc.
Xem kỹ thành phần nhựa trước khi sử.